Kon Tum là một trong những địa phương đầu tiên trong cả nước triển khai chương trình sữa học đường.
Sau 2 năm thực hiện, hiệu quả của chương trình tại đây được ghi nhận rất khả quan.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Kon Tum, đối tượng thụ hưởng chương trình là học sinh mẫu giáo.
Và tiểu học của 20 trường trên địa bàn với nguồn kinh phí mua sữa cho học sinh được huy động từ ba nguồn.
Ngân sách địa phương bảo đảm 60%, đơn vị cung ứng sữa hỗ trợ 30% và phụ huynh đóng góp 10%.
Học sinh được uống sữa đầy đủ theo định kỳ 3 hộp một tuần trong 9 tháng của năm học.
Tính từ ngày 12 tháng 12 năm 2017 đến hết tháng 5 năm 2019, số lượng sữa đã sử dụng là 1.039.731 hộp.
Qua 2 năm thực hiện, tỷ lệ suy dinh dưỡng cân nặng trên tuổi giảm 3,55%, tỷ lệ suy dinh dưỡng chiều cao trên tuổi giảm 0,9.
Các cơ quan ban ngành và người dân Kon Tum đều đánh giá đây là một chương trình có tính nhân văn.
Và mang lại ý nghĩa thiết thực đối với sức khỏe cũng như sự phát triển của trẻ em trên địa bàn tỉnh.